Nga đã đạt được một thỏa thuận với Belarus về cung cấp thực phẩm cơ bản trong trường hợp cần thiết.
Bao gồm lúa mì và dầu thực vật. Đây được coi là một phần trong các biện pháp phòng ngừa đối phó.
Với các tác động của lệnh trừng phạt từ phương Tây.
Cùng với thỏa thuận trên thì hai nước láng giềng Nga và Belarus cũng cơ bản nhất trí được về giá năng lượng.
Ngày 11 tháng 3, Moscow và Minsk đã thống nhất thực hiện các bước đi chung để hỗ trợ lẫn nhau.
Bao gồm cả giá năng lượng.
Trong cuộc hội đàm vào ngày 11 tháng 3, Tổng thống Belarus và Tổng thống Nga đã tập trung thảo luận.
Về việc phát triển tổ hợp công nghiệp quân sự và quốc phòng và đã nhất trí về việc Nga sẽ cung cấp cho Belarus.
Những thiết bị quân sự hiện đại nhất trong tương lai gần.
Đổi lại, Belarus sẽ tăng cường cung cấp các thiết bị nông nghiệp và các sản phẩm kỹ thuật khác cho Nga.